Thưa quý vị, Luật Căn cước công dân năm 2014 được Quốc hội khóa 13 thông qua đã đánh dấu bước tiến quan trọng trong công tác lập pháp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại giao dịch của nhân dân, góp phần phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và các hành vi vi phạm trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thi hành luật căn cước công dân năm 2014 đã xuất hiện một số tồn tại và các vấn đề phát sinh cần phải được xem xét để sửa đổi, bổ sung.
Hiện thì dự án luật căn cước sửa đổi được Bộ Công an đề xuất đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Trong đó việc lược bỏ vân tay, đặc điểm nhận dạng trên thẻ căn cước công dân cũng như là sửa đổi một số thông tin trên bề mặt của thẻ căn cước công dân.
Là đề xuất quan trọng nhằm hướng tới việc đổi mới công tác quản lý dân cư, bảo đảm quyền con người, quyền công dân và đáp ứng yêu cầu phát triển không gian số, chính phủ số, công dân số.
Việc lan vân tay khi thu nhận hồ sơ cấp.
Chứng minh thư 9 số, 12 số và nay là căn cước công dân gắn chip là một trong những yêu cầu bắt buộc. Vân tay của hai ngón tay trỏ được in trên bề mặt thẻ.
Theo đề xuất của Bộ Công an trong dự thảo luật căn cước, từ đây vân tay của công dân sau khi được thu nhận thì toàn bộ thông tin sinh trắc vân tay này sẽ được lưu giữ trong cơ sở dữ liệu căn cước và sẽ không được in trên bề mặt thẻ.
Nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng việc lược bỏ này là cần thiết và bảo đảm tính riêng tư của người dân.
Vân tay ấy thì nó là một cái đặc trưng sinh trắc và vì thế cho nên là nó khác so với cả mật khẩu, bởi vì là một khi mà đã bị đánh cắp hoặc là bị mất đi ấy, thì không thể thay thế hoặc là rất là khó để mà có thể thay đổi được.
Từ những cái phân tích trên thì chúng ta cũng có thể thấy được cái mức độ phổ biến cũng như là tầm quan trọng của vân tay, và việc lược bỏ cái hình ảnh vân tay trên bề mặt của thẻ căn cước công dân thì không chỉ giúp tăng cường sự đảm bảo đối với an ninh thông tin mà còn bảo vệ quyền riêng tư cá nhân của người dùng trước các nguy cơ.
Về phía người dân, nhiều ý kiến cũng bày tỏ sự đồng tình trước đề xuất mới này của Bộ Công an, bởi dấu vân tay là cơ sở nhận dạng rất quan trọng, cần được bảo vệ.
Cái dấu vân tay thì nó cũng là những cái thông tin sinh trắc học rất là bí mật của mỗi con người. Và cái này thì ý nghĩa tức là nó sẽ việc là cái việc giảm thiểu cái việc là chống rủi ro, chống giả mạo các cái thông tin của cái người mà trên cái căn cước công dân đó.
Thì đó là một cái mà theo tôi nghĩ là nó là một cái để giúp.
Phòng tránh cái việc là bị lộ lọt thông tin, lộ lọt dữ liệu của người dân.
Bộ Công an cho biết việc lược bỏ vân tay sẽ không ảnh hưởng tới bất kỳ hoạt động giao dịch tài chính nào hoặc thủ tục hành chính của công dân.
Những dữ liệu về sinh trắc học của công dân được lưu trữ ngay trên chip của thẻ căn cước.
Hiện nay thì vân tay đã được cái dữ liệu vân tay đã được tích hợp vào trong cái chip được gắn ở trên cái thẻ căn cước công dân.
Cho nên là việc in cái vân tay ở trên cái bề mặt của thẻ nó không còn quan trọng nữa.
Bộ Công an cũng cho biết sẽ không phát sinh vướng mắc trong quá trình các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền có thể khai thác thông tin trong chip điện tử thông qua các phương tiện nghiệp vụ.
Cùng với việc lược bỏ vân tay, đặc điểm nhận dạng trên thẻ căn cước thì một số thông tin trên bề mặt thẻ cũng được Bộ Công an tiến hành đề xuất sửa đổi.
Việc sửa đổi này được kỳ vọng sẽ tạo ra những bước chuyển trong công tác quản lý, bảo đảm thuận lợi cho công dân trong quá trình cấp sử dụng thẻ căn cước công dân.
Theo dự thảo, mẫu thẻ căn cước công dân mới được đề xuất thay đổi như số căn cước công dân đổi thành mã số định danh cá nhân, chính là dãy số 12 chữ số như hiện hành. Quê quán đổi thành nơi đăng ký khai sinh, nơi thường trú đổi thành nơi cư trú.
Ngoài ra, những thông tin như quốc tịch, họ và tên, ngày tháng năm sinh, giới tính, ngày tháng năm cấp thẻ và ngày tháng năm hết hạn cũng sẽ được giữ nguyên.